Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cũng đang điều tra nguyên nhân một vụ nổ xảy ra tại phòng trọ ở phường Phú Chánh.
Theo đó, vào khoảng 14 giờ ngày 26 tháng 6, tại phòng số 12 nhà trọ Phạm Thủy thuộc khu phố Phú Bưng, phường Phú Chánh đã xảy ra vụ cháy nổ.
Nghi do cục sạc dự phòng bị chập điện.
Theo những người trọ ở đây thì họ thấy cục sạc dự phòng đang để sạc ngay cửa sổ của phòng trọ. Khi phát nổ, ngọn lửa bùng ra ngoài hành lang.
Khiến nhiều người hoảng sợ.
Rất may là thời điểm xảy ra vụ cháy nổ thì cả ba người thuê trọ ở đây đều đã đi làm nên không có thiệt hại về người hay tài sản.